Sáng nay 31 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chính thức khai trương tuyến xe buýt nhanh BRT 01.
Tuyến xe buýt nhanh đầu tiên của thủ đô.
Việc đưa tuyến xe buýt nhanh vào hoạt động thể hiện sự quyết tâm của lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Trong việc giảm ùn tắc giao thông và thay đổi thói quen sử dụng phương tiện giao thông công cộng của người dân thủ đô.
Theo dự án được phê duyệt, hợp phần xe buýt BRT có tổng mức đầu tư 53,6 triệu đô la Mỹ.
Tổng dự toán cập nhật đến thời điểm này là 41,6 triệu đô la Mỹ.
Tuyến xe buýt BRT 01 sẽ phục vụ hành khách 17 tiếng mỗi ngày, từ 5 giờ đến 22 giờ.
Tần suất phục vụ ngày thường là 5, 10, 15 phút một lượt với tổng 358 lượt xe, riêng ngày Chủ nhật là 264 lượt.
Trong một tháng đầu tiên hoạt động, hành khách được sử dụng BRT miễn phí.
Sau ngày 31 tháng 1 năm 2017, giá vé sẽ là 7 đồng một lượt.
Sử dụng loại vé như xe buýt thông thường.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, sau quá trình chạy thử nghiệm ban đầu sẽ có những điều chỉnh để xe buýt BRT vận hành một cách hợp lý nhất.
Phát huy hết tác dụng, nâng cao hiệu quả của vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn.
Ngay sau lễ cắt băng khai trương, những chuyến xe buýt nhanh đầu tiên đã lăn bánh trên lộ trình có tổng chiều dài 14,77 km qua 21 nhà chờ giữa hai trạm đầu cuối.